Củng cố, động viên để tổ covid cộng đồng hoạt động ngày càng hiệu quả.
Mở rộng việc cách ly F1 theo mô hình liên gia, xem xét nâng cấp độ dịch ở một số địa bàn có nguy cơ.
Thực hiện nghiêm việc cách ly phong tỏa, đảm bảo an ninh xã hội ở khu vực phong tỏa.
Đồng chí Bùi Đình Long nêu rõ, hiện nay tình hình dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến rất phức tạp.
Một số ca nhiễm ngày một tăng, trong khi đó một bộ phận người dân và một số cấp ủy chính quyền.
Đã bắt đầu chủ quan, lơ là trong việc chống dịch.
Tại địa bàn huyện Nghi Lộc, dịch COVID-19 có nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết, trong 12 giờ qua, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 22 tháng 11.
Tại 11 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Nghệ An phát hiện 47 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 5 trường hợp phát hiện trong cộng đồng, 42 trường hợp đã cách ly từ trước.
Một trường hợp là F1, 4 trường hợp trong vùng phong tỏa, 7 trường hợp từ các tỉnh phía Nam trở về Nghệ An.
Như vậy, đến 18 h ngày 22 tháng 11.
Tại 21 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Nghệ An đã phát hiện 3.723 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, nhiều nhất là thành phố Vinh với 833 trường hợp, huyện Nghi Lộc 384 trường hợp.
Toàn tỉnh cũng đã có 2.868 bệnh nhân COVID-19 đã được điều trị khỏi bệnh ra viện.
Huyện Mê Linh, Hà Nội phong tỏa tạm thời công ty chuyên phun.
Khu công nghiệp Quang Minh sau khi ghi nhận 12 trường hợp F và một số trường hợp test nhanh dương tính.
Thông tin trên được ông Lê Văn Khương, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, Hà Nội.
Xác nhận với Tuổi Trẻ Online trưa ngày 22 tháng 11.
Theo ông Khương, trước đó trong quá trình xét nghiệm cho các công nhân ở khu công nghiệp Quang Minh.
Ngành y tế phát hiện một số trường hợp công nhân làm tại công ty Chunfun test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó, ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm PCR cho các công nhân này và những người liên quan.
Đến trưa nay đã có kết quả 12 trường hợp F và đang tiếp tục xét nghiệm khẳng định.
Một số trường hợp khác.
Huyện đã yêu cầu tạm thời phong tỏa, tạm dừng hoạt động toàn bộ công ty để tiến hành phun khử khuẩn.
Sau khi kết quả xét nghiệm khẳng định toàn bộ thì huyện sẽ truy vết, đánh giá tình hình.
Để quyết định việc hoạt động của công ty, ông Khương cho biết thêm.
Hiện, Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh cũng đang làm thông báo gửi đến các địa phương.
Để tiến hành giả soát trường hợp tiếp xúc, bóc tách ngăn chặn F khỏi cộng đồng.
Do công nhân công ty ở nhiều nơi khác nhau nên Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh.
Đang làm thông báo gửi đến các địa phương để tiến hành ra soát trường hợp tiếp xúc.
Bóc tách F khỏi cộng đồng.
Bước đầu, địa phương đã đưa khoảng 70 F1 đi cách ly tập trung và gửi văn bản thông báo.
Tới các địa phương có người lao động cư trú để phối hợp phòng chống dịch.
Hiện nay công ty đang có 20 người ở tại chỗ để điều hành.
Được biết, công ty Chunfun có vốn 100% của Đài Loan.
Quy mô 320 công nhân, công ty trách nhiệm hữu hạn Chunfun và tên đăng ký là công ty trách nhiệm hữu hạn Chunfun.
Đã hoạt động hơn 17 năm trong lĩnh vực kinh tế sản xuất phụ tùng và bộ phận phụ trợ cho xe cơ động.
Sáng ngày 22 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng phát đi thông báo khẩn.
Yêu cầu người làm việc tại các công ty OneTech, công ty Vinh Quang và công ty Venery.
Đều thuộc khu công nghiệp Thạch Thất, Quốc Oai, khẩn trương khai báo y tế.
Theo Trung tâm Y tế Quốc Oai, có 11 trường hợp làm việc tại ba công ty.
Trên địa bàn huyện vừa có kết quả dương tính với test nhanh covid mười chín.
Trong đó, công ty Onetech có 8 trường hợp, công ty Vinh Quang 2 trường hợp.
Và công ty Venery một trường hợp F nghi ngờ.
Cả ba công ty trên có khoảng hơn 400 người thường trú trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Trung tâm y tế huyện đã phối hợp với công an thị trấn Quốc Oai dừng mọi hoạt động sản xuất.
Phong tỏa tạm thời với ba công ty trên để điều tra, ra soát các trường hợp có liên quan.
Chờ kết quả khẳng định pcr của các trường hợp trên.
Theo Y tế Hà Nội.
Cộng dồn số f trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến tối ngày 21 tháng 11 là 7.726 ca.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 2 852 ca.
Trong ngày 21 tháng 11, trên địa bàn Hà Nội đã ghi nhận thêm 218 ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 100 ca cộng đồng.
Mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Nhưng nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao, khoảng 1/2 là F cộng đồng.
Nhiều địa phương đã tiếp tục siết chặt.
Một số hoạt động trên địa bàn, xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Trong ngày 21 tháng 11, cả nước đã ghi nhận 9.882 ca f mới tại 57 địa phương.
Trong đó 5.361 ca trong cộng đồng chiếm tỷ lệ hơn 54%.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là điểm nóng nhất của cả nước.
Dù địa phương này đã chuyển sang chủ trương thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín theo nghị quyết của chính phủ.
Tuy nhiên, do thành phố là đầu mối giao thương và lao động.
Mầm bệnh trong cộng đồng vẫn ở mức cao.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận số lượng F mới và tỷ lệ tử vong cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, khoảng 2 tuần gần đây, số ca bệnh mới tại thành phố đang tăng trở lại.
Trung bình trên 1 ca trên một ngày.
Ngành y tế tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng nhiều kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Thành phố cũng đang tăng cường thêm thuốc để cấp cho các f tại nhà.
Kích hoạt hệ thống chăm sóc, tư vấn cho F0 và kéo giảm tỷ lệ tử vong ở mức thấp nhất. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và quý vị cũng đừng quên nhấn like và subscribe ủng hộ kênh YouTube của chúng tôi để cập nhật những thông tin mới nhất. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.